Ngày 27 tháng 10, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận đã có công điện giải tỏa lệnh cấm tàu, thuyền và phương tiện vận tải cho chủ phương tiện tàu thuyền ra biển đánh bắt hải sản trở lại bình thường.
Nhưng phải theo dõi chặt chẽ các thông tin về diễn biến thời tiết, gió mạnh, sóng lớn trên biển để chủ động phòng tránh, đảm bảo an toàn cho người và phương tiện.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, sáng ngày 27 tháng 10, áp thấp nhiệt đới đã suy yếu thành một vùng áp thấp và đi vào đất liền tỉnh Khánh Hòa.
Căn cứ tình hình trên, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận đã chỉ đạo Chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố, thủ trưởng các cơ quan đơn vị liên quan thực hiện giải tỏa công tác trực ban 24 trên 24 giờ.
Riêng công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác công trình thủy lợi tỉnh tiếp tục phân công trực 24 trên 24 giờ.
Để theo dõi chặt chẽ tình hình thời tiết mưa lũ nhằm chủ động điều tiết vận hành các hồ chứa phù hợp với quy trình đảm bảo tích nước an toàn công trình và người dân vùng hạ du.